Khi người chồng đi về nhà thì phát hiện vợ, con gái cùng cháu ngoại tử vong, thi thể nằm trên vũng máu.
Công an tỉnh Cà Mau đang phối hợp với cơ quan chức năng địa phương điều tra nguyên nhân ba người tử vong tại khóm 6, thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo đó, khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, ông Trần Văn Hường, 66 tuổi, ngụ tại khóm 6 thị trấn Cái Đôi Vàm, đi giữ vuông tôm về nhà thì phát hiện bà Nguyễn Ngọc Xứng và ông Hường.
Chị Trần Thị Mộng Tuyền, con ông Hường và cháu Phan Mạnh Tiến, con chị Tuyền đã tử vong, thi thể nằm trên vũng máu tại nhà sau ông Hường.
Nhận được tin báo, các lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an cái nước khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.